Công chúng yêu nghệ thuật đã hội ngộ cùng họa sĩ Vũ Thái Bình trong triển lãm mang tên Sắc Gió 2018 tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Gần 30 tác phẩm tại triển lãm lần này cho thấy sự đam mê, sự tự tin của Vũ Thái Bình.
Không chỉ thể hiện trong kỹ năng xử lý nét, hình, mảng màu với những bứt phá trên chất liệu giấy gió.
Mà đánh dấu sự chín mùi trong cách cảm của họa sĩ qua từng nội dung mà anh thể hiện.
Những cảnh vật con người hay những câu chuyện anh kể qua các tác phẩm khiến chúng ta khắc khoải, bồi hồi.
Bao cảm xúc bất chợt ùa về và đọng lại như khơi gợi lại những ký ức, lớp lớp thời gian gối nhau trải dài trên tranh.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày tám tháng 10.